Thí sinh. Sau buổi chiều nay, hội đồng thi sẽ rà soát lại và lên phương án xử lý nếu có tình huống phát sinh liên quan đến kỳ thi.
Đặc biệt là quy định với vật dụng cá nhân của thí sinh để cách xa khu vực phòng thi 25 m.
Hiện nay thì ban lãnh đạo cũng đã dự phòng rất là nhiều.
Ví dụ như nếu như trường hợp chiều ngày hôm nay chúng tôi đã làm theo một cái kịch bản trước.
Nếu như cái số lượng thí sinh đông thì thứ nhất là chúng ta có hai cái biện pháp.
Biện pháp thứ nhất là ngày hôm nay cán bộ coi thi khi mà sinh hoạt với thí sinh sẽ nhắc lại và cái quy định.
Những cái vật dụng mà thí sinh được phép mang vào phòng thi để các em biết và nắm thực hiện cho tốt vào ngày mai.
Và cái thứ hai thì sau buổi ngày hôm nay thì ban lãnh đạo sẽ rà soát và chúng tôi có thể sẽ bố trí thêm phòng.
Cũng như là bộ phận văn phòng sẽ hỗ trợ thí sinh trong cái việc mà để vật dụng cá nhân như thế này.
Tại buổi làm thủ tục dự thi, thí sinh được giáo viên phổ biến lại một lần nữa.
Về quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông và những quy định trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Các em cũng được nghe phổ biến là lịch thi từng môn.
Hiệu lệnh trống hoặc chuông sẽ được sử dụng tại điểm thi, các vật dụng không được mang vào phòng thi.
Đây là điều quan trọng giúp thí sinh có tâm lý thoải mái, sẵn sàng cho kỳ thi.
Lúc mà đi thi thì chỉ cần một cái thẻ dự thi và cái chứng minh nhân dân là mình đã đủ cái thủ tục rồi.
Nên là em cảm thấy rất là tự tin.
Em đã chuẩn bị đầy đủ hành trang để mà thi thật tốt.
Em cảm thấy hơi lo lắng trước ngày mai, kiểu cảm thấy nó bồn chồn á chị.
Em lo lắng nhất là môn toán với môn lịch sử.
Em tự tin nhất là môn ngữ văn với môn giáo dục công dân.
Là hai môn em tự tin nhất.
Ban chỉ đạo kỳ thi Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố đã tổ chức tập huấn về các nghiệp vụ liên quan đến kỳ thi.
Từ công tác coi thi, thanh tra thi, vận chuyển đề thi.
Quá trình vận chuyển đề thi, bài thi được thực hiện trong từng ngày.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Công an thành phố có phương án đảm bảo quy trình.
Đảm bảo an toàn trong quá trình vận chuyển.
Trước những phản ánh của dư luận về việc giá sách giáo khoa trong chương trình giáo dục phổ thông.
Năm 2018 tăng cao. Để chuẩn bị cho năm học mới 2022-2023, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có những chỉ đạo.
Liên quan đến vấn đề sách giáo khoa và học phí cho năm học mới.
Thời gian gần đây, trên các phương tiện truyền thông, thông tin việc phụ huynh phản ánh việc phải mua.
Cả combo sách giáo khoa kèm sách tham khảo, sách hỗ trợ gây hoang mang dư luận.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã đề xuất phương án sử dụng ngân sách nhà nước để mua sách giáo khoa.
Tp hcm đã có chỉ đạo liên quan đến vấn đề này.
điều này đã đề xuất phương án sách giáo khoa
Liên quan đến mức học phí cho năm học mới, trước đó ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm có tờ trình về chủ trương xây dựng các mức hỗ trợ học phí.
Đối với các bậc trung học cơ sở công lập và ngoài công lập từ năm 2022 đến năm hai nghìn hai mươi.
Và các năm học tiếp theo trên địa bàn tp hcm nhằm giảm tác động do điều chỉnh mức thu học phí.
Tại tờ trình này, Sở Giáo dục Đào tạo đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận.
Chủ trương hỗ trợ học phí trung học cơ sở công lập và ngoài công lập từ năm học 2022 2023 và các năm học.
Tiếp theo bằng mức học phí công lập cấp trung học cơ sở.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết sẽ trình Hội đồng Nhân dân tp Hcm tại kỳ họp tới đây.

Chúng ta sẽ tiến hành tiếp tục hỗ trợ học phí cho các cháu, cho các gia đình trong năm học 2022-2023. Theo thông tin từ Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân Tp Hcm cho biết.
Kỳ họp thứ 6 Hội đồng nhân dân Tp Hcm khóa 10, nhiệm kỳ 2021-2026 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 7 năm 2022.
các đại biểu cũng sẽ nghe báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
và công tác chuẩn bị năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Các tờ trình có liên quan đến vấn đề học phí, tờ trình về chương trình hoạt động giám sát.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố năm 2023, báo cáo kết quả giám sát tình hình triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 54 của Quốc hội.